Chiều nay ngày 2 tháng 6, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Cộng hòa Séc Vitalislav Gret nhân dịp đến nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Séc những năm gần đây phát triển còn khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng khi năm 2016, kim ngạch mới đạt 249,5 triệu đô la Mỹ.
Thủ tướng mong muốn hai bên nỗ lực hơn nữa thúc đẩy, mở rộng quan hệ hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Séc vào tìm hiểu thị trường và cơ hội làm ăn tại Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị phía Séc tiếp tục ủng hộ, thúc đẩy quan hệ đối tác, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và EU.
Sớm ký FTA Việt Nam EU, tiếp nhận lao động Việt Nam có tay nghề cao vào Séc làm việc.
Bày tỏ vinh dự được Thủ tướng tiếp ngay sau khi trở về từ chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ.
Đại sứ Vislav Greb cho biết ông rất ấn tượng trước hình ảnh của Thủ tướng trong chuyến thăm này.
Đại sứ đánh giá cao việc chuẩn bị của Việt Nam trong chuyến thăm sắp tới của Tổng thống Cộng hòa Séc.
Đồng thời cho biết tháp tùng Tổng thống có đoàn doanh nghiệp rất lớn và trong khuôn khổ chuyến thăm sẽ tổ chức Diễn đàn Kinh tế Việt Nam Séc.
Ông cho biết, Séc là nước duy nhất ở châu Âu công nhận cộng đồng người Việt ở đây là cộng đồng dân tộc thiểu số.
Điều này thể hiện chính phủ, nhân dân Séc đánh giá cao, tôn trọng cộng đồng người Việt.
Một cộng đồng hòa nhập tốt vào nước sở tại và vẫn giữ được bản sắc văn hóa của mình.
Thời gian qua, nhiều người Việt tại Séc đã làm ăn thành công và trở về Việt Nam đầu tư.